Vào ngày hôm qua, Hà Nội đã ghi nhận 980 ca mắc mới COVID-19, tăng 432 ca so với ngày trước đó.
Chỉ đứng sau thành phố Hồ Chí Minh về số ca mắc mới.
Trong những ngày gần đây thì Hà Nội luôn nằm trong số những địa phương có ca mắc mới cao của cả nước.
Trong đó có hàng trăm ca mắc trong cộng đồng.
Bộ Y tế đã có văn bản khẩn hướng dẫn mới nhất nêu rõ trong trường hợp nguồn vaccine phòng COVID-19 hạn chế.
Thì có thể phối hợp tiêm mũi 2 vaccine covid mười chín Moderna sản xuất cho người đã tiêm mũi 1.
Bằng vaccine Pfizer hoặc AstraZeneca.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, thêm nhiều địa phương trên cả nước cho học sinh đến trường như là Thừa Thiên Huế.
Mở cửa tất cả các trường trung học phổ thông trên địa bàn, trẻ mầm non, học sinh tiểu học, trung học cơ sở.
Tại tỉnh Cao Bằng đều đến lớp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hơn 83.000 học sinh lớp 9 và hơn 66.000 học sinh lớp 12 quay trở lại trường học.
Trong khi đó thì vào chiều qua, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đã có văn bản gửi trưởng phòng giáo dục đào tạo.
Các quận, huyện, thị xã trên địa bàn về việc xem xét cho học sinh lớp 9 và lớp 12.
Ở những vùng dịch cấp độ 3 tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến bắt đầu từ ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ, giáo viên, học sinh, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Đề nghị các trưởng phòng giáo dục đào tạo báo cáo Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã xin ý kiến chỉ đạo.
Và thông báo đến các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp.
Trên địa bàn các xã phường thị trấn. Nếu có mức độ dịch cấp 3 thì cho học sinh lớp 9 và lớp 12 tạm dừng đến trường.
Chuyển sang phương án dạy học trực tuyến kể từ ngày 13 tháng 12 năm 2021 cho đến khi có thông báo mới.
Đồng thời chỉ đạo thủ trưởng các đơn vị thông báo đến toàn thể cán bộ, giáo viên và phụ huynh nội dung trên.
Quy định của Ủy ban nhân dân thành phố trước đó đều thống nhất quan điểm về hình thức tổ chức.
Dạy học giai đoạn dịch bệnh COVID-19 là trường học ở địa bàn mức độ 1, 2 thì học sinh học trực tiếp.
Còn trường học ở địa bàn có mức độ dịch là 3, 4 thì học sinh sẽ học trực tuyến.
Vào tối ngày hôm qua, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị liên tiếp phát hiện.
Và bắt giữ xử phạt, đưa đi cách ly hai đối tượng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Khánh Bình, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cầu Long Bình, ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Đã phát hiện đối tượng Trương Văn Dùng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiếp đó, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Trần Thị Thảo nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, hai đối tượng đều âm tính với SARS cov hai.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và phạt tiền.
Đối với Trương Văn Dùng 4 triệu đồng và Trần Thị Thảo 3 triệu đồng về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định, đồng thời đưa hai đối tượng đi cách ly theo quy định.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng truy nã.
Là Lê Văn Danh, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về tội trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào ngày 9 tháng 3, khi đang đi ngang qua địa bàn.
Phước Thiền phát hiện chiếc xe máy bên trong cốp xe có nhiều trang sức gồm dây chuyền, bông tai bằng vàng.
Trị giá tài sản hơn 25 triệu đồng. Danh đã đánh lạc hướng, còn Nguyễn Phước Hải đứng ngoài cảnh giới.
Huỳnh Văn Trung thực hiện hành vi trộm rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt được Trung và Hải.
Riêng Danh đã bỏ trốn nên bị truy nã.
Vào ngày 6 tháng 12, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Long Thành.
Đã bắt được Danh khi y đang trốn tại xã Long Phước.
Thưa quý vị, 3 kg ma túy đá là số lượng ma túy mà đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Thuộc đoàn 2 Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cùng với lực lượng phòng chống tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Và công an thành phố phối hợp phát hiện thu giữ của một nam tài xế tại hầm đường bộ Hải Vân.
Tài xế này được xác định là Nguyễn Mỹ, 47 tuổi, trú tại phường Thanh Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó, các trinh sát phát hiện Mỹ điều khiển xe ô tô có dấu hiệu vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nên khi gần ra khỏi hầm Hải Vân thuộc địa phận thành phố Đà Nẵng liền ập đến khống chế.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ của các lực lượng đã bao vây và bắt giữ được Mỹ khi đối tượng có ý định nhấn ga tháo chạy.
Khám xét trên xe phát hiện một hộp lớn, Mỹ khai là 3 kg ma túy đá vừa lấy từ Quảng Trị vận chuyển về Đà Nẵng.
Để giao cho một thanh niên chưa rõ lai lịch với giá từ 5 đến 10 triệu đồng.
Đến thời điểm bị bắt, Mỹ thừa nhận đã vận chuyển chót lọt ba chuyến lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Vụ việc đã được các lực lượng mở rộng điều tra làm rõ.
Chỉ từ đầu năm tới nay đã thực hiện được tới hơn 50 vụ trộm cắp tài sản ở hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố nhóm 4 đối tượng.
Nhóm này gồm Đặng Thế Hậu, 26 tuổi, Triệu Văn Hoan, 32 tuổi.
Cùng chú tại huyện Buôn Đôn, Trịnh Đình Thược, 36 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và Phạm Văn Hoạt, 32 tuổi, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Trong đó Hậu, Hoan và Hoạt là ba đối tượng chuyên đi trộm cắp, còn Thược là đối tượng tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ Hậu, Hoan và Hoạt mỗi người đã từng có 3 tiền án.
Thủ đoạn của các đối tượng là vào ban đêm mặc trang phục Grab, chở người ngồi sau trùm mũ len kín đầu, đeo găng tay, điều khiển xe máy rồi đi dò la trên các tuyến đường.
Khi thấy nhà nào sơ hở là phá khóa cửa, đột nhập vào trong trộm cắp tài sản.
Tài sản trộm cắp được các đối tượng mang về bán cho Thược.
Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2021 đến nay, các đối tượng đã gây ra trên 50 vụ trộm cắp tài sản của người dân ở hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông với tổng giá trị tài sản trên 500 triệu đồng.
Riêng chiếc xe máy phương tiện gây án, mới đây do lo sợ bị công an phát hiện nên các đối tượng đã ném xuống sông Srepok phi tang.
Một điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại xã Hòa Tú 1, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện Mỹ Xuyên cùng với các lực lượng có liên quan triệt xóa, bắt quả tang 18 đối tượng tham gia.
Bất ngờ ập vào khu đất trống gần.
Các ao tôm của người dân tại ấp Hòa Phương, xã Hòa Tú 1, lực lượng công an đã bắt quả tang các đối tượng đang sát phạt với nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 5 con gà, 3 cặp cựa sắt, 13 điện thoại di động, 20 xe mô tô và số tiền gần 12 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định.
Năm ngư dân tại tỉnh Quảng Ngãi đang khai thác hải sản.
Trên vùng biển Hoàng Sa, trên đường đưa tàu chạy về đất liền thì tàu đã bị chết máy trôi giạt tự do trong điều kiện thời tiết đang có sóng to gió lớn, hết sức nguy hiểm.
Và vụ việc này đã xảy ra vào lúc 15 h chiều ngày hôm qua, 12 tháng 12.
Vào thời gian nói trên, tàu cá QNG 96138 TS của ngư dân Lê Đình Việt ở thôn Tây An Vĩ, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vẫn đang trôi tự do trên vùng biển Hoàng Sa, cách đảo Chi Tôn khoảng 100 hải lý.
Năm ngư dân đi trên tàu cố.

Do thực hiện tốt công tác sàng lọc ngay từ ban đầu nên việc theo dõi điều trị F tại nhà ở Đồng Tháp đến nay đã mang lại hiệu quả.
Tín hiệu tích cực là phần lớn các F đều có kết quả âm tính sau 5 đến 7 ngày điều trị.
Mặc dù y tế có quy định nhưng mà chúng ta phải có cái sự điều chỉnh cho nó thích ứng với cái hiện trạng của mình.
Ở đâu làm thì cũng có cách riêng, nhưng riêng Đồng Tháp này thì nghiêng về cái phía gọi là sự thận trọng dè dặt.
Để ai đủ điều kiện về chuyên môn, về xã hội, về cá nhân gia đình thì chúng ta mới chọn lựa để cho phép được.
Hiện ngành y tế Đồng Tháp đã ban hành hướng dẫn chăm sóc sức khỏe tại nhà cho F.
Trong đó có việc xây dựng các gói thuốc điều trị mẫu.
Với số ca mắc liên tục ở mức cao mỗi ngày, giải pháp điều trị F nhẹ tại nhà sẽ giảm tải về y tế cho tuyến trên.
Tuy nhiên, để mô hình này thật sự phát huy hiệu quả, đảm bảo an toàn.
Rất cần sự hợp tác tích cực từ người bệnh và cộng đồng xung quanh. Thưa quý vị, theo.

Những ngày này, người dân của các ấp trên địa bàn xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã trở nên quen thuộc.
giống như là nghe lo tuyên truyền
và những cái ngõ hẳn mà chưa có không có tuyên truyền tới

Đi tuyên truyền để cho tận tới người dân để nắm, để hiểu được cái cách phòng chống cũng như cái lây lan của Covid-19 để cho người dân ta nắm.
Để mô hình tiếng loa phòng chống covid mười chín mang lại hiệu quả cao.
Hàng ngày, công an xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Những chỉ đạo của chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng như thông báo đến người dân một số biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ngoài ra, công an xã còn lồng ghép vào đó thông tin về tình hình tội phạm.
Phương thức, thủ đoạn và một số biện pháp phòng ngừa tội phạm cho người dân.
Đặc biệt là trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Mặc dù không có các trang thiết bị chuyên dụng, tận dụng những thiết bị đơn giản có sẵn.
Nhưng công an xã Vĩnh Hưng A, huyện Vĩnh Lợi cũng đã kịp thời cung cấp những thông tin có giá trị.
Đến người dân, giúp người dân trên địa bàn phòng chống tốt dịch bệnh COVID-19.
Thời gian vừa qua, công an xã cũng đã là xây dựng các cái bài cập nhật.
Các thông tin tình hình diễn biến dịch bệnh Covid-19 ở trên cái địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Hàng ngày, hàng giờ, sau đó là về xây dựng các cái bài viết.
Ngoài tuyên truyền trên phương tiện thông tin đại chúng thì.
Phân công các tổ Covid cộng đồng sẽ là đi tuyên truyền lưu động.
Ở trên các tuyến đường liên thôn, liên ấp để cho bà con ở các vùng xa xôi.
Cũng như là không có điều kiện nghe được các phương tiện thông tin đại chúng.
Thì mọi người dân đều được là nắm bắt.
Được cái thông tin diễn biến cái tình hình Covid-19 ở trên cái địa bàn của xã.
Cũng như trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Với những ưu điểm của mình, mô hình tiếng loa phòng chống covid mười chín.
Đã góp phần hữu hiệu cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Mô hình đã trở thành người bạn thân thiết, góp phần nâng cao tinh thần cảnh giác của người dân.
Trong phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.